Theo số liệu mới nhất của Tổng cục Thuế, thì tổng số tiền thuế nợ ước tính đến thời điểm 31 tháng 5 năm 2019 là hơn 84.000 tỷ đồng.
Có nghĩa là tăng gần 7.900 tỷ đồng so với thời điểm 31 tháng 12 năm 2017.
Vướng mắc lớn nhất đó là số tiền tính tiền chậm nộp thuế 0,03% một ngày đến nay chiếm khoảng hơn 16.000 tỷ đồng.
Việc tính tiền chậm nộp đối với khoản nợ đọng không có khả năng thu hồi dẫn đến số nợ ngày càng tăng lên.
Dù khoản nợ gốc đã thực hiện các biện pháp cưỡng chế nhưng cũng không thu được, dẫn đến tiền chậm nộp tiếp tục tăng lên.
Để xử lý dứt điểm nợ thuế, Tổng cục Thuế cho biết đang tiếp tục hoàn thiện dự thảo nghị quyết của Quốc hội về xử lý các khoản nợ thuế không có khả năng thu ngân sách.